Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an, trưởng đoàn đại biểu Đảng bộ Công an Trung ương.
Đã thăm kiểm tra công tác ứng trực bảo vệ an ninh trật tự Đại hội Đảng tại Trung tâm Chỉ huy Bộ Công an đặt tại Trung tâm Hội nghị Quốc gia Hà Nội.
Cùng đi với đồng chí Bộ trưởng có Thượng tướng Bùi Văn Nam, Ủy viên Trung ương Đảng, trưởng Tiểu ban An ninh trật tự Đại hội Đảng các cấp và Đại hội 13 của Đảng.
Trung tướng Lương Tam Quang và Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Phó trưởng Tiểu ban An ninh trật tự, các đồng chí thành viên Tiểu ban An ninh trật tự.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Bộ trưởng Tô Lâm biểu dương, đánh giá cao các lực lượng tham gia đảm bảo an ninh trật tự.
Tại trung tâm chỉ huy của Bộ, Trung tâm Hội nghị Quốc gia nói riêng.
Và các lực lượng nói chung, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh.
Qua theo dõi thấy các công việc của tiểu ban an ninh trật tự, các lực lượng đã triển khai tốt theo đúng các phương án và đạt kết quả rất nổi bật.
Qua kinh nghiệm tổ chức nhiều hội nghị lớn trước đây, chúng ta đã hình thành được một trung tâm chỉ huy.
Phối hợp thực hiện công tác đảm bảo an ninh trật tự của thủ đô Hà Nội cũng như các lực lượng.
Tiểu ban an ninh trật tự đã phối hợp tốt không chỉ trong lực lượng công an nhân dân.
Mà còn với các lực lượng khác để thực hiện nghiêm các ý kiến chỉ đạo của tiểu ban tổ chức đại hội, chính quyền các cấp của thành phố Hà Nội.
Trong nội bộ các mục tiêu, yêu cầu phục vụ công tác đảm bảo an ninh trật tự đã hoàn thành tốt, được triển khai một cách bài bản.
Việc chủ động không chỉ thể hiện trên hệ thống camera giám sát trực tuyến này mà công tác bảo vệ đã được triển khai từ sớm, từ xa.
Cùng với đó đã lên các phương án để phân luồng giao thông, phục vụ đại hội, đảm bảo an toàn thuận lợi cho đại biểu và các hoạt động bình thường của nhân dân. Bộ trưởng.
Tô Lâm đánh giá công tác đảm bảo an ninh trật tự được triển khai hết sức chủ động, bài bản.
Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu các lực lượng ứng trực trực tiếp duy trì thường trực các kế hoạch, phương án sẵn sàng chiến đấu.
Đảm bảo tuyệt đối an ninh, an toàn Đại hội 13, không để xảy ra các tình huống đột xuất bất ngờ.
Song song với công tác đảm bảo an ninh trật tự, cần quán triệt yêu cầu rất cao của đại hội là phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Vừa đảm bảo hoạt động cũng như là tuân thủ yêu cầu chống dịch, không để Covid ảnh hưởng đến đại hội cũng như công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Bản tin 113 online tiếp tục với thông tin cập nhật về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Theo bản tin vào lúc 6 giờ ngày hôm nay của Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 cho biết.
Là vừa phát hiện thêm 9 ca mắc COVID-19 trong cộng đồng. Như vậy là Việt Nam có tổng cộng 1.651 ca bệnh.
Thành phố Hải Phòng ghi nhận một ca bệnh và tỉnh Bắc Ninh ghi nhận một.
Ca đều có địa chỉ thường trú tại tỉnh Hải Dương và có liên quan dịch tễ đến ổ dịch tại thành phố Chí Linh.
Tỉnh Quảng Ninh ghi nhận 10 ca bệnh vào ngày 28 tháng 1 và 2 ca bệnh mới vào ngày hôm nay, ngày 29 tháng 1.
Có liên quan dịch tễ với trường hợp mắc bệnh trước đó là bệnh nhân số 15.
Tỉnh Hải Dương ghi nhận 72 trường hợp mắc vào ngày hôm qua 28 tháng 1 và 4 trường hợp mắc mới vào ngày hôm nay.
Các bệnh nhân này đều có liên quan dịch tễ với ổ dịch tại thành phố Chí Linh.
Thành phố Hà Nội ghi nhận một ca bệnh là bệnh nhân số 1581 có địa chỉ thường trú tại quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.
Có liên quan dịch tễ với trường hợp mắc bệnh trước đó là bệnh nhân số 1555.
Như vậy là tính đến 6 giờ sáng ngày hôm nay, ngày 29 tháng 1, Việt Nam đã có tổng cộng 1.651 ca mắc COVID-19.
Trong đó có 786 ca mắc covid mười chín do lây nhiễm trong nước.
Số lượng ca mắc mới tính từ ngày 25 tháng 7 cho đến nay là 647 ca và.
Số ca mắc được cách ly ngay sau khi nhập cảnh là 865 ca.
Thưa quý vị, tình hình ổ dịch tại Hải Dương đang hết sức phức tạp với tốc độ lây lan rất nhanh.
Và nguy cơ lây lan từ nhà máy công ty trách nhiệm hữu hạn Poyun ra cộng đồng là rất cao.
Vì các công nhân chủ yếu là làm theo ca kíp, sau giờ làm lại trở về với khu trọ với gia đình.
Và nhiều người lại ở một số tỉnh lân cận như là ở Bắc Ninh, Bắc Giang.
Vì vậy mà nguy cơ lây nhiễm là rất nguy hiểm.
Bộ Y tế dồn tổng lực để giúp Hải Dương sớm khoanh vùng và dập tắt dịch COVID-19 trên địa bàn.
Và đây là thông tin được Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long nhấn mạnh tại cuộc họp vào chiều ngày hôm qua.
Bộ Y tế đã chỉ đạo hai đoàn kiểm tra cắm chốt tại chỗ để cùng với địa phương chống dịch.
Cử các đoàn của Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương, huy động các đơn vị như Đại học Y Hà Nội.
Trường Đại học Y tế Công cộng, Bệnh viện Bạch Mai, Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương.
Trên quan điểm khoanh vùng càng nhanh càng tốt.
Xét nghiệm càng nhiều càng tốt.
Bộ trưởng Nguyễn Thanh Long chỉ đạo các bộ phận liên quan thiết lập 3 bệnh viện giã chiến tại Hải Dương.
Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương có nhiệm vụ thiết lập bệnh viện giã chiến thứ nhất.
Tại trung tâm y tế Chí Linh.
Bệnh viện Bạch Mai có nhiệm vụ thiết lập bệnh viện giã chiến thứ hai.
Tại trường Đại học Kỹ thuật Y tế Hải Dương.
Bệnh viện giã chiến thứ ba sẽ được thiết lập tại nhà thi đấu thể thao tỉnh Hải Dương.
Còn tại Hà Nội, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố.
Hà Nội Chu Ngọc Anh vừa ký và ban hành công điện để gửi giám đốc các sở ngành.
Chủ tịch quận huyện về tăng cường công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Theo đó, lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội yêu cầu các quận, huyện, sở ngành tiếp tục chủ động.
Chuẩn bị sẵn sàng mọi tình huống kịch bản phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Tiếp tục tăng cường kiểm tra giám sát chặt chẽ việc thực hiện các quy định về nhập cảnh.
Giám sát cách ly y tế phòng chống dịch.
Siết chặt công tác cách ly.
Tuyệt đối không để lây lan trong khu vực cách ly.
Và lây lan ra cộng đồng.
Tuyên truyền hướng dẫn cộng đồng thực hiện đầy đủ các khuyến cáo phòng chống dịch.
Trong tình hình mới.
Thực hiện tốt thông điệp 5K.
Hạn chế tối đa tập trung đông người.
Hạn chế tổ chức các lễ hội.
Chủ động phát hiện và thông báo cho cơ quan chức năng các trường hợp nhập cảnh trái phép.
Vi phạm quy định phòng chống dịch.
Sở Y tế Hà Nội phối hợp với các quận, huyện, thị xã.
Thường xuyên cập nhật thông tin về tình hình dịch bệnh trên thế giới.
Đặc biệt là tại các tỉnh thành phố có dịch.
Chủ động giám sát các trường hợp về từ vùng có dịch.
Xác minh, thần tốc truy vết các trường hợp tiếp xúc với ca bệnh.
Để khoanh vùng xử trí, lấy mẫu xét nghiệm ngay.
Và áp dụng các biện pháp cách ly y tế.
Trong khi đó, Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Cũng đã có chỉ thị về một số biện pháp cấp bách phòng chống dịch COVID-19.
Trong các cơ sở giáo dục và đào tạo.
Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo yêu cầu các sở giáo dục và đào tạo.
Phối hợp với các đơn vị có liên quan.
Tham mưu cho Chủ tịch Ubnd tỉnh, thành phố.
Quyết định việc cho trẻ em mầm non, học sinh phổ thông, học viên.
Trong các cơ sở giáo dục thường xuyên nghỉ học.
Hiệu trưởng cơ sở giáo dục đại học, trường cao đẳng sư phạm và trung cấp sư phạm.
Xem xét quyết định cho sinh viên, học viên nghỉ học.
Và thực hiện việc dạy và học theo hình thức trực tuyến.
Đồng thời hướng dẫn việc điều chỉnh kế hoạch dạy học.
Và kiểm tra đánh giá định kỳ cho phù hợp với tình hình thực tế.
Thực hiện nghiêm các giải pháp đảm bảo an toàn cho trẻ em mầm non.
Học sinh, sinh viên, học viên, giáo viên, nhân viên và cán bộ quản lý giáo dục.
Tăng cường trang thiết bị y tế, vệ sinh môi trường tại trường học.
Như là máy đo thân nhiệt, nước sắt khuẩn, xà phòng.
Và duy trì thực hiện vệ sinh tẩy trùng trường lớp theo đúng quy định.